Liên quan đến những bất cập tại tòa nhà Đông Đô, ngõ 100 đường Hoàng Quốc Việt, quận Cầu Giấy mà báo chí phản ánh gần đây.
Thành phố Hà Nội cho biết sẽ sớm xử lý những bất cập này. Đây là thông tin được đưa ra trong buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Theo phản ánh của nhiều cơ quan báo chí, khu trung cư Đông Đô hiện đang nằm trên địa bàn hai phường Xuân La, quận Tây Hồ và Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy.
Tuy nhiên, nhiều năm nay, khu vực này vẫn chưa được xác định cụ thể về mốc địa giới hành chính, khiến cho dự án cũng không biết thuộc địa bàn phường nào.
Nên nhiều gia đình sống tại đây không thể xin cấp sổ hộ khẩu hay xin học cho con.
Trong cuộc giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay mùng 6 tháng 9, trả lời vấn đề này, ông Trần Việt Hà.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy cho biết, Ủy ban nhân dân thành phố đang xem xét về việc điều chỉnh địa giới của chung cư Đông Đô.
Nhưng trước mắt, từ mùng 1 tháng 9, để bảo đảm quyền lợi cho người dân trung cư Đông Đô.
Quận Cầu Giấy sẽ có thông báo tới các trường học trên địa bàn về việc tạo điều kiện tiếp nhận hồ sơ xin học của các cháu nhỏ sống cùng gia đình tại tòa nhà này.